Tuần trong tiết trời nắng ráo. Mưa giảm nên nhiệt độ ở các tỉnh miền Trung sẽ có xu hướng tăng trở lại. Trưa chiều nay, nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế sẽ phổ biến ở mức từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiệt độ nhỉnh hơn, giao động trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Ngày đầu tuần tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có nắng sớm, trời nắng ráo, với nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên nhích nhẹ lên mức từ 29 cho đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 cho đến 34 độ.
Sau đó đến chiều và tối, hai khu vực này đều có mưa rông trở lại.
Diện mưa phổ biến chỉ ở 2 phần 3 diện tích khu vực, nhưng cục bộ có thể có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh, nên người dân các khu vực cũng cần lưu ý.
Trên biển, nhiễu động gió đông yếu đi nên mưa rông ở vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ có xu hướng giảm dần.
Chủ yếu chỉ có mưa rào rải rác và có nơi có rông trong buổi sáng.
Về trưa và chiều, mưa giảm, trời chuyển nắng, tầm nhìn vì thế tăng lên ngưỡng trên 10 km.
Trong khi đó, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, trong đó có khu vực huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết khá tốt, mưa chỉ xảy ra ở vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Còn đối với khu vực Nam Biển Đông, trong đó có huyện đảo Trường Sa, gió Tây Nam cũng giảm còn ở mức cấp 3, cấp 4, vẫn còn có mưa rải rác về chiều và tối.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.